Đã 51 năm kể từ ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ muôn vàn kính yêu của dân tộc Việt Nam đi xa.
Những ngày này, hàng triệu trái tim trên mọi miền đất nước đều tưởng nhớ đến người.
Hôm nay, nhân kỷ niệm 51 năm ngày mất của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người dân ở làng sen quê Bác đã có những cách riêng để thể hiện tình cảm và lòng tiếc thương vô hạn.
Đối với vị lãnh tụ muôn vàn kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Cũng giống như bao người dân ở Láng Sen, mỗi năm đến dịp 21 tháng 7 âm lịch.
Ông Lạc lại ra vườn tự tay lựa chọn những trái cây ngon nhất để sửa soạn mâm ngũ quả dâng lên bàn thờ Bác Hồ kính yêu.
Và không thể thiếu được hoa sen, loài hoa gắn liền với Chủ tịch Hồ Chí Minh thuở thiếu thời. Người dân Kim Liên thắp nén hương và trái hoa quả trái ngọt.
Để dâng lên để tỏ lòng biết ơn người đã xây dựng nên đất nước Việt Nam. Cho nên cứ theo từng năm một thì chúng tôi cứ đến ngày giỗ là chúng tôi sẽ thực hiện được cái ý muốn của bác khi đi xa.
Ở đây thì không phải là riêng gia đình chúng tôi mà tất cả những người dân ở Kim Liên.
Nói chung thì cứ vào dịp là 21 tháng 7 âm lịch hàng năm là người dân chúng tôi là sắm sửa hoa quả.
hương thơm quả ngọt
Hương thơm quả ngọt ở trên bàn thờ để làm giỗ Bác Hồ.
Đó là trở thành một cái nét văn hóa của người dân Kim Liên.
Với trọng trách bảo vệ, giữ gìn, tôn tạo những di sản vật thể và phi vật thể vô giá về cuộc đời, sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những ngày này, cán bộ, công nhân viên khu di tích Kim Liên hết sức bận rộn để chuẩn bị chu đáo cho việc tổ chức lễ giỗ lần thứ 51 của Bác Hồ.
Mọi công tác đều được chuẩn bị cẩn trọng để người dân trên mọi miền đất nước về đây tưởng nhớ công ơn trời biển của người.
Những cái ngày như thế này, chúng tôi cũng huy động toàn bộ lực lượng cán bộ và phối hợp với một số cái lực lượng để làm đảm bảo an toàn cái lễ giỗ Chủ tịch Hồ Chí Minh hàng năm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh mãi mãi đi xa, nhưng tư tưởng của người vẫn luôn soi sáng trên con đường xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tên tuổi và sự nghiệp của người còn mãi với non sông đất nước.
Sống mãi trong lòng dân tộc.
Và trong trái tim nhân loại.